Cố Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt, tên thật là Phan Văn Hòa, được biết đến với bí danh hết sức thân thương, Bác Sáu Dân.
Đồng chí là người con ưu tú của quê hương Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Nhân kỷ niệm 95 năm ngày sinh của bác Sáu Dân, ngày 23 tháng 11 năm 1922, 23 tháng 11 năm 2015.
Nhân dân Vũng Liêm đã tổ chức lễ thắp nén hương tưởng nhớ tới đồng chí.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người cộng sản kiên trung, hết lòng tận tụy vì Tổ quốc và nhân dân.
Năm 16 tuổi, người thanh niên Phan Văn Hòa được kết nạp vào Đảng Cộng sản Đông Dương năm 1957.
Đêm 22 dạng sáng ngày 23 tháng 11 năm 1940, dưới sự chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Thị Hồng.
Bí thư huyện ủy Vũng Liêm, đồng chí Phan Văn Hòa, tức đồng chí Võ Văn Kiệt và nhiều đồng chí khác.
Đã lãnh đạo nhân dân các xã đứng lên khởi nghĩa.